Đồng Tháp 10, Đắk Nông 8, Quảng Nam 8, Cà Mau 7, Khánh Hòa 7, Bình Thuận 7, Thừa Thiên Huế 6, Bà Rịa Vũng Tàu 5, Bến Tre 5, Long An 4, An Giang 4, Trà Vinh 3, Đồng Nai 3, Bạc Liêu 3, Kiên Giang 1, Hậu Giang 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Phú Thọ giảm 113, Đắk Nông giảm 65, Hà Nội giảm 43.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai tăng 80, Lâm Đồng tăng 67, Lai Châu tăng 27.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 3 444 ca một ngày.
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có mười sáu trăm bảy mươi ba chín trăm mười năm ca nhiễm đứng thứ mười hai trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia và phòng lãnh thổ
trong khi với tỷ lệ ca nhiễm việt nam có mười sáu trăm bảy mươi ba chín trăm mười năm ca nhiễm đứng thứ mười hai trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia và phòng lãnh thổ
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 107.874 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 666.
165 ca, trong đó có 9 315 708 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội một năm trăm chín mươi một tám mươi.
Sáu trăm linh tám 699, Nghệ An bốn.
bắc giang ba trăm tám mươi năm bảy trăm mười bảy
bình dương ba trăm tám mươi ba năm trăm linh bảy
Về tình hình điều trị covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 2 hai trăm tám mươi tám ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi.
tổng số ca được điều trị khỏi
Số bệnh nhân đang thở oxy là 473 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày sáu tháng 5 đến 17 h 30 ngày bảy tháng 5.
Ghi nhận ca tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam.
Tính đến nay là 43.055 ca.
Chiếm tỷ lệ 4 so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 130 trên 227 quốc gia.
vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
Xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 25 trên 49 quốc gia.
vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận chất lượng học của nhiều học sinh.
Đã bị ảnh hưởng ít nhiều.
Sau quãng thời gian học trực tuyến vì Covid-19 dài.
Chưa từng có vừa qua.
Một số hiệu trưởng tại Hà Nội cho rằng.
Cần để học sinh tiệu trường từ đầu tháng 8 năm 2022.
Để ôn tập kiến thức cũ.
Chuẩn bị các điều kiện cho năm học mới.
Thời điểm này, một số trường tại Hà Nội.
Đã hoàn thành việc kiểm tra.
Đánh giá kết quả học kỳ 2.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Tuy nhiên, không ít phụ huynh than phiền.
Điểm kiểm tra học kỳ 2.
Điểm khảo sát chất lượng của con em.
Điểm thấp hơn dự kiến.
Trước tình trạng này, ông Nguyễn Văn Hậu.
Trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Mê Linh cho biết.
Điểm kiểm tra trực tiếp thấp hơn trực tuyến.
Là phản ánh đúng thực tế.
Ngoài lý do đề thi cơ bản.
Thì kiểm tra trực tuyến kết quả sẽ không đảm bảo công bằng.
Khách quan giữa các học sinh.
Ông Lê Xuân Trung, hiệu trưởng trường Trung học.
Phổ thông Lê Lợi, quận Hà Đông, Hà Nội khẳng định.
Để đánh giá năng lực thật của học sinh.
Luôn cần được thực hiện trực tiếp.
Các nhà trường cần có giải pháp.
Bù đắp cho học sinh rồi mới bắt đầu.
Năm học mới. Ông Trung nói.
Với tình trạng học trực tuyến kéo dài.
Chưa từng có như năm học qua, năm học tới.
Hà Nội nên cho học sinh tự trường.
Từ đầu tháng 8. Khi đó nhà trường.
Sẽ có 3 đến 4 tuần cho học sinh.
Ôn tập kiến thức cũ, chuẩn bị các điều kiện.
Cho năm học mới, nhất là học sinh.
Lớp 9 lên lớp 10, năm nay vừa.
Thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Nếu để hỏng kiến thức nền tảng.
Sẽ rất khó khăn đảm bảo chất lượng.
Cùng quan điểm với ông Trung, ông Nguyễn Xuân Khang.
Hiệu trưởng của trường Marie Curie Hà Nội.
Cho biết, năm học mới.
Các trường ngoài công lập có thể sẽ cho.
Học sinh tựu trường từ đầu tháng 8.
Khi đó thầy trò có 3 đến 4 tuần.
để vừa ôn tập kiến thức. Tổ chức.
Các hoạt động trải nghiệm, đảm bảo kiến thức.
Kỹ năng. Thiết nghĩ.
Trường công lập cũng nên có kế hoạch.
Cho học sinh có thêm thời gian ổn định nề nếp.
Củng cố kiến thức trước khi vào năm học mới.
Một số hiệu trường trường tiểu học.
Cũng cho rằng cần phải bố trí thời gian.
Để giáo viên rèn luyện thêm cho học sinh.
Nhất là các em trung bình yếu kém.
Chưa theo kịp các bạn.
Liên quan đến lịch nghỉ hè của học sinh Hà Nội.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Phạm Xuân Tiến cho biết.
Trong khung thời gian năm học của Ủy ban nhân dân.
Thành phố phê duyệt, các trường kết thúc.
Năm học trước ngày 31 tháng 5.
Trong khung thời gian năm học đã phê duyệt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tính toán.
để có dư 2 tuần dự phòng.
Đây là khoảng thời gian các địa phương có thể chủ động.
Linh hoạt sử dụng để dạy bù.
Nếu trước đó phải cho học sinh nghỉ học.
Vì thiên tai, thời tiết khắc nghiệt, dịch bệnh.
Hoặc tổ chức các hoạt động chuyên môn cần thiết.
Sau làn sóng dịch bệnh vừa qua.
Hà Nội cũng như các tỉnh thành trên cả nước.
Nói chung đã cơ bản kiểm soát được.
Tình hình dịch bệnh.
Hy vọng trong thời gian tới, dịch covid mười chín.
Ngày càng ổn định hơn để kế hoạch học tập.
Của các em học sinh sẽ không còn bị gián đoạn.
Giữa bối cảnh đại dịch hoành hành.
Có một căn bệnh mới đang khiến nhiều người.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh hoang mang lo lắng.
Những ngày qua, khi hàng loạt.
Các ca viêm gan bí ẩn xảy ra.
Tại Mỹ, châu Âu, nhiều nhất là tại Anh.
Đông Nam Á. Nhiều người đặt ra nghi vấn.
Cho rằng viêm gan bí ẩn xảy ra.
Ở nhiều nơi trên thế giới.
Có mối liên quan tới COVID-19.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội.
Truyền nhiễm tp hcm đã có những nhận định.
Liên quan tới vấn đề này.
Do bối cảnh viêm gan bí ẩn xảy ra.
Cùng với COVID-19, nhiều người cho rằng.
Virus sars cov hai khi nhiễm.
Sẽ gây tổn thương gan hoặc tạo ra.
Kháng thể miễn dịch đặc biệt để virus.
Dễ tấn công vào gan. Tuy nhiên.
Theo bác sĩ Khanh, đây là thông tin không đúng.
Vì nếu do covid mười chín.
Thì số lượng người bị viêm gan sẽ cực lớn.
Bác sĩ Khanh giải thích.
Tôi cũng có nghe đâu đó thông tin.
Mọi người có đồn viêm gan bí ẩn.
Có liên quan tới vaccine tiêm phòng covid mười chín.
Sử dụng adenovirus là vector.
Đây là không đúng.
Vì virus có trong vaccine có nhiệm vụ tạo ra.
Kháng thể, nó đã bị bất hoạt.
Không thể nhân đôi để lây nhiễm được.
Để tìm lời giải cho những ca bệnh viêm gan.
Bí ẩn, bác sĩ Khanh cho biết thêm.
Viêm gan có thể do rất nhiều nguyên nhân.
Virus, ngộ độc hóa chất.
Bệnh lý chuyển hóa, viêm gan.
Do rượu bia. Tuy nhiên các ca.
Viêm gan bí ẩn xảy ra tại Anh đều có.
Bệnh cảnh giống nhau, cho nên các nhà.
Khoa học nghĩ nhiều là do virus.
Khi xét nghiệm máu, xét nghiệm đường hô hấp.
và phân của các ca viêm gan bí ẩn.
Người ta thấy nhiều mẫu có adenovirus.
Bác sĩ Khanh chia sẻ.
Do vậy rất có khả năng viêm gan.
Bí ẩn là do adenovirus.
Tuy nhiên để rõ ràng thì vẫn phải theo dõi thêm.
Không phải là mới. Virus này.
Thường gây ra các bệnh về đường hô hấp chỉ đứng sau cúm.
Adenovirus gây ra bệnh cảnh giống như cảm lạnh.
Ít xảy ra viêm gan.
Tuy nhiên, có tỷ lệ nhỏ bị viêm gan do adenovirus.
Gặp ở trẻ sơ sinh.
Người suy giảm miễn dịch do không có miễn dịch với virus này.
lấy qua đường hô hấp nhanh hơn covid mười chín
Rất nhiều. Đa phần các trường hợp.
Nhiễm virus này sẽ tự khỏi.
Nhưng có khoảng 10% dẫn tới viêm gan.
Chưa có thống kê đầy đủ.
Tuy nhiên, ngay cả trường hợp có viêm gan.
Thì bệnh nhân cũng sẽ tự phục hồi.
Chỉ tỷ lệ rất nhỏ viêm teo gan và tử vong.
Theo bác sĩ Khanh.
Nếu viêm gan bí ẩn do adenovirus.
Còn đến Việt Nam thì đây là việc của các nhà khoa học.
Người dân cần bình tĩnh.
Không hoảng loạn vì phát hiện sớm không khó.
Và chỉ có một số cơ địa đặc biệt.
Nhiễm adenovirus mới viêm gan.
Chuyên gia dự đoán.
Nếu adenovirus tới Việt Nam.
Thì có thể đa số người mắc không có triệu chứng về gan.
Bệnh sẽ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên sẽ có tỷ lệ nhỏ.
Bệnh nhân bị virus tấn công vào gan.
Những người này vẫn có thể được chăm sóc bình thường.
Điều cần lưu ý là nếu có vàng da.
Tiểu sậm màu thì cần tới bệnh viện.
Người dân không tự dùng thuốc.
Vì có một số loại có thể dẫn tới suy gan nếu đang viêm gan.
Mọi người cần phải đến bệnh viện để bác sĩ chỉ định dùng thuốc.
Cách phòng ngừa adenovirus.
Là ăn uống đầy đủ.
Vệ sinh tay thường xuyên, đeo khẩu trang.
Trường hợp bệnh nhân có sốt, tiêu chảy vàng da toàn thân.
Sẽ vàng da rất nhanh.
Phải đến bệnh viện.
Như bác sĩ đã thông tin.
Thay vì hoang mang và hốt hoảng.
Về căn bệnh viêm gan bí ẩn xuất hiện gần đây.
Chúng ta nên tự bảo vệ bản thân.
Để ngăn ngừa khả năng lây nhiễm.
Và điều trị theo chỉ định của bác sĩ nếu không may bị mắc bệnh.
Quay trở lại với tình hình.
Đại dịch COVID-19 tại điểm nóng Trung Quốc.
Nhưng áp lực từ nhiều phía.
Đặc biệt là áp lực kinh tế.
Đang đè nặng lên một số bộ phận người dân tại đây.
Trong bối cảnh nhiều khu vực đang siết chặt.
Các biện pháp phòng chống dịch hơn bao giờ hết.
Khi Trung Quốc đối mặt với đợt bùng phát dịch.
Tồi tệ nhất, quyết tâm theo đuổi chính sách.
Zero Covid đã khiến hàng triệu người.
Rơi vào cảnh mất việc.
Các vụ phong tỏa nghiêm trọng kéo dài từ thành phố này.
Sang thành phố khác đang buộc các nhà máy.
Và doanh nghiệp ở những trung tâm kinh tế quan trọng nhất.
Cả nước phải đóng cửa suốt nhiều tuần.
Hai nhóm đặc biệt bị ảnh hưởng nặng nề.
Trong đợt dịch lần này.
Là lao động nhập cư và những người mới tốt nghiệp đại học.
Tại Trung Quốc, theo ước tính.
Khoảng 280 triệu lao động từ nông thôn.
đã lên thành phố để làm việc.
Trong các lĩnh vực như sản xuất và xây dựng.
Trong khi đó, gần 11 triệu sinh viên.
Đại học dự kiến tốt nghiệp trong năm nay.
Thế nhưng chiến lược chống COVID-19 của Bắc Kinh.
Đã gây chao đảo về mặt kinh tế.
Trên khắp thế giới, không chỉ làm ảnh hưởng.
Đến chuỗi cung ứng mà còn vạch ra bài toán khó.
Về vấn đề việc làm.
Trong bối cảnh đó, Thủ tướng Trung Quốc.
Lý Khắc Cường gần đây đã tuyên bố động thái.
Khác thường của chính phủ là trợ cấp.
Sinh hoạt cho những người lao động nhập cư thất nghiệp.
Và trợ cấp các công ty thuê người trẻ.
Ông Lý cho biết vào ngày 27 tháng 4.
Đợt bùng phát mới của covid mười chín.
Đã ảnh hưởng khá nhiều đến việc làm.
Chúng ta phải làm bất cứ điều gì có thể.
Để thúc đẩy tạo việc làm.
Đặc biệt là đối với những nhóm chính.
Như sinh viên tốt nghiệp đại học.
Theo New York Times, rất khó để đánh giá.
Quy mô thực sự của vấn đề.
Về mặt số liệu chính thức, theo chỉ số của chính phủ.
Tỷ lệ thất nghiệp thành thị chỉ tăng.
3 trong khoảng thời gian từ tháng 2 đến tháng 3.
Ngay cả khi các vụ phong tỏa.
Làm tê liệt các đầu tàu kinh tế.
Như Thâm Quyến và Thượng Hải.
Nhưng số liệu này có thể quá thấp.
Các nhà chức trách có thể không nắm được.
Hết số lượng lao động nhập cư.
Và họ cũng không tính đến số lượng ngày càng tăng.
Của những người trẻ tuổi đang phải trì hoãn tìm kiếm việc làm.
Stephen Roach, cựu chủ tịch ngân hàng.
Morgan Stanley chi nhánh châu Á.
Và hiện là giảng viên cao cấp của đại học trên.
Về các vấn đề toàn cầu cho biết.
Biện pháp hỗ trợ mới của chính phủ cho thấy.
Vấn đề nghiêm trọng hơn mức các nhà chức trách tiết lộ.
Bản thân thông báo này là một gợi ý rằng.
Có điều gì đó lớn hơn rất nhiều đang xảy ra.
Trong thị trường lao động đầy tiềm năng này.
Ông Rush nói.
Mặc dù là xương sống của nền kinh tế Trung Quốc.
Những người lao động nhập cư luôn phải kiếm sống một cách bấp bênh.
Họ kiếm được đồng lương ít ỏi.
Và hầu như không có bất cứ phúc lợi lao động nào.
Hoàn cảnh của họ càng trở nên tồi tệ hơn bởi đại dịch.
Yang Jiwei, 21 tuổi, đến từ tỉnh An Huy.
Làm bồi bàn ở Thượng Hải.
Giữa lúc thành phố bị phong tỏa.
Anh ở chung với bốn người khác.
Và nơi anh ở không có đồ dùng nhà bếp.
Vì vậy họ đã không thể nấu được thực phẩm.
mà chính quyền đã cung cấp.
Tôi thức dậy, ăn uống và sau đó đi ngủ.
Anh Yang nói và cho biết.
Đống mì gói của anh sắp hết.
Ngoài thức ăn, tôi không thể nghĩ về bất cứ điều gì khác.
Trong khi đó nhân viên giao hàng.
Một trong số lực lượng lao động.
Được phép tiếp tục làm việc.
Đã phải lựa chọn giữa thu nhập thấp giảm sút.
Hoặc nguy cơ không thể trở về nhà sau khi giao hàng.
bởi các khu dân cư bị rào chắn.
Một số khác cũng chấp nhận làm những công việc.
Có nguy cơ cao.
Là xây dựng hoặc phục vụ.
Tại các cơ sở cách ly để kiếm thêm.
Các quan chức ở Thượng Hải thừa nhận rằng.
Số lượng người vô gia cư đã tăng lên.
Trong thời gian diễn ra cuộc phong tỏa.
Chính quyền địa phương và trung ương đã cam kết hỗ trợ.
Nhưng vẫn còn nhiều câu hỏi.
Tiếp tục bản tin là những tin tức.
Về công tác tổ chức và thông tin bên lề.
Các trận đấu SEA Games 31.
Có thể nói trong bối cảnh Covid-19.
Vẫn chưa thực sự kết thúc.
Đại dịch vẫn ẩn chứa nhiều nguy cơ lây lan.
Theo chia sẻ của huấn luyện viên Fabio Macrao.
Đối thủ của U23 Việt Nam.
Tại bảng A SEA Games 31.
Hiện đang có hai thành viên mắc COVID-19.
Là hai đội đá trận đầu tiên.
Ở môn bóng đá nam SEA Games 31.
Với đẳng cấp vượt trội.
Philippines không mấy khó khăn để có thắng lợi 4-0.
Qua đó tạm thời dẫn đầu bảng A.
Do hơn U23 Việt Nam về hiệu số phụ.
Sáng bảy tháng 5.
Huấn luyện viên Fabio Macrao.
Chia sẻ về tình hình nhân sự của U23 Timor Leste.
Chúng tôi đang thiếu lực lượng.
Hiện tại, đội có hai thành viên dương tính với covid mười chín.
Trong đó có một huấn luyện viên thủ môn.
Họ đang ở khách sạn.
và không tham gia trận đấu ngày hôm qua với Philippines.
Tình hình là chúng tôi sẽ đón thêm 3 cầu thủ nữa trong vài ngày tới.
Hy vọng là họ kịp có mặt để chúng tôi củng cố nhân sự.
Hôm qua chúng tôi đã chơi trận rất tệ.
Bước vào giải đấu lần này.
Chỉ mang theo 17 cầu thủ.
Bao gồm một thủ môn chưa thể có mặt ở Việt Nam.
Theo kế hoạch dự kiến trước đó.
Huấn luyện viên Fabio chỉ đăng ký 16 người.
Trong trận thua đậm vào hôm 6 tháng 5.
Cầu thủ mang áo số 16.
Là Joao Bosco Hell.
Không được đăng ký.
nhiều khả năng do nhiễm covid mười chín
Cả hai thành viên U23 Timor Leste.
Mắc covid mười chín đang cách ly ở khách sạn Mường Thanh.
Bốn đội bóng nước ngoài gồm.
Và U23 Myanmar đều lưu trú ở đây.
U23 Việt Nam ở một khách sạn khác.
Theo quy định của ban tổ chức.
Các cầu thủ nhiễm bệnh sẽ không được phép thi đấu.
Ban tổ chức sẽ tiến hành test covid.
Trước mỗi trận đấu để đảm bảo an toàn.
Ở lượt trận thứ hai.
U23 Timor Leste sẽ gặp U23 Myanmar.
U23 Việt Nam sẽ gặp U23 Philippines.
Đội U23 Indonesia.
Sẽ tạm nghỉ ở lượt trận này.
Ban tổ chức SEA Games đã chuẩn bị nhiều phương án.
Để đối phó với dịch bệnh.
Trong quá trình diễn ra đại hội thể thao lần này.
Hy vọng với sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Với tư cách là nước chủ nhà.
SEA Games năm nay sẽ diễn ra một cách thành công tốt đẹp.
Cùng với đó.
Trong chuỗi hành trình các sự kiện chào mừng SEA Games 31.
Hàng nghìn người dân Hà Tĩnh.
Đã đổ về huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Để xem trình diễn khinh khí cầu.
Sáng mùng 7 tháng 5.
Tại đập dâng công trình thủy lợi Ngàn Trươi.
Thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang.
đã diễn ra chương trình biểu diễn khinh khí cầu.
Cuộc dạo chơi của Sao La, Kỳ lân châu Á.
Sự kiện lần đầu tiên được tổ chức.
Tại địa phương nên thu hút đông đảo.
Người dân du khách.
Từ sáng sớm, hàng ngàn người đã đứng chen chúc chờ xem.
Màn trình diễn gồm 10 khinh khí cầu.
Trong đó có hai khinh khí cầu cỡ lớn.
Và 8 khinh khí cầu cỡ vừa.
Các khinh khí cầu bay treo.
Ở độ cao tối đa 50 mét.
Người dân đứng cách xa vẫn có thể ngắm nhìn.
Bà Nguyễn Thị Thảo, ngụ tại huyện Vũ Quang cho biết.
Đây là lần đầu tiên bà xem trình diễn khinh khí cầu.
Bà rất vui.
và gửi lời cảm ơn đến ban tổ chức.
Đã chọn địa phương tổ chức chương trình.
Bà Thảo nói.
Đây là niềm tự hào của người dân huyện Vũ Quang nói riêng.
và tỉnh nhà nói chung.
Đồng thời là cơ hội để quảng bá hình ảnh của địa phương.
đến với đông đảo người dân ngoại tỉnh.
Ông Lê Ngọc Châu, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Hà Tĩnh rất tự hào khi được ban tổ chức.
Chọn làm điểm khởi đầu cho chuỗi hành trình.
Chào mừng SEA Games 31.
Qua sự kiện, tỉnh mong muốn các cơ quan thông tấn.
Báo chí cùng lan tỏa những giá trị.
Vẻ đẹp mà thiên nhiên đã ban tặng.
Cho vườn quốc gia Vũ Quang, quê hương Hà Tĩnh.
Sau chiến thắng đầu tiên của đội tuyển bóng đá.
U23 Việt Nam tại SEA Games 31.
Cảnh sát giao thông tp hcm.
Phát hiện và bắt giữ gần 300 thanh thiếu niên.
Cùng xe độ đang chờ đi bão.
Đến 21 h ngày sáu tháng 5.
Tại trụ sở trên đường Đồng Văn Cống.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
vẫn đang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt, công an tp hcm.
Lấy lời khai, lập biên bản xử lý.
Gần 300 thanh niên điều khiển xe độ.
Tụ tập với nhau.
Các đối tượng này dự định.
Sau trận đấu đầu tiên của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Tại SEA Games 31 sẽ tổ chức đi bão.
Vào trưa cùng ngày.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Cùng đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Thủ Đức.
và các trinh sát hình sự.
Đã đột kích địa điểm gặp mặt của nhóm đối tượng này.
Nằm tại một quán nước.
nằm trong hẻm một trăm tám mươi tám
Đường Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền, tp Thủ Đức.
Thấy cảnh sát giao thông xuất hiện.
Một số nổ máy xe, tăng ga tìm cách chạy thoát.
Nhưng bị cảnh sát giao thông chặn lại.
Ngay sau đó.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa quán nước trên.
và đưa các đối tượng về trụ sở công an.
Để tiếp tục xử lý.
Xe máy của nhóm đối tượng này.
Chủ yếu đã bị thay đổi kết cấu.
Xe độ pô, không gắn gương chiếu hậu.
Tại thời điểm kiểm tra.
Tại quán nước còn trưng bày nhiều xe gọp.
Những chiếc xe được độ công suất lớn.
Để phục vụ thú chơi tỉ thí tốc độ.
Công an tp Thủ Đức.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Xuyên đêm xử lý các đối tượng.
Trong đó, lực lượng chức năng còn phát hiện.
Trong cốp của một phương tiện.
còn cất giữ một cây ba chắc.
Có khả năng sát thương gây hại.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tp Thủ Đức.
Vẫn đang lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với các đối tượng này.
Các lỗi cụ thể là.
Để xe ở lòng đường, hè phố trái quy định của pháp luật.
Có sử dụng bộ phận giảm thanh.
Nhưng không có tác dụng, tức là độ pô.
Thay đổi kết cấu, màu sắc, nhãn hiệu của xe.
Không có gương chiếu hậu bên trái của người điều khiển.
Không có giấy phép lái xe.
Không có giấy đăng ký xe.
Theo đó, hầu hết các đối tượng này.
Là thành viên của nhóm có tên là.
Tạm dịch, đội tuyển Satenga Nam Việt Nam.
Hoạt động trên nền tảng mạng xã hội Facebook.
Thông qua đây, các thành viên của nhóm.
Thường xuyên trao đổi, tổ chức gặp gỡ.
Để trao đổi kinh nghiệm độ xe.
và giao lưu tốc độ.
Được biết, trong số các đối tượng được đưa về.
Trụ sở công an làm việc, có một thanh niên.
Từng bị báo Người Lao động phản ánh.
Về dùng xe phân khối lớn nẹp bô.
Quậy trước trụ sở Ủy ban nhân dân tp hcm.
và xung quanh phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Sau đó, nam thanh niên này bị đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an quận 1.
Xử phạt hơn 2,9 triệu đồng về các lỗi.
Điều khiển xe lưu thông.
Không chấp hành biển báo hiệu.
Rú ga liên tục trong đô thị.
Gắn biển số không đúng theo quy định.
Tự ý thay đổi hình dáng của xe.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp.
Của căn bệnh viêm gan đang xuất hiện.
Ở nhiều quốc gia, cùng với những nguy cơ.
Tiềm ẩn của dịch bệnh COVID-19.
Mỗi chúng ta cần tự bảo vệ bản thân.
Bằng những biện pháp phòng dịch phù hợp.
Nhưng cũng tránh tâm lý hoang mang lo lắng quá mức.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.